Sở Giao thông Vận tải tp Hcm phối hợp với Sở Tài nguyên Môi trường thành phố.
Đề xuất Ủy ban nhân dân tp Hcm xây dựng đề án kiểm soát khí thải đối với mô tô, xe gắn máy.
Với mục tiêu giảm 70% lượng khí thải hoạt động giao thông vận tải.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có gần 8,5 triệu phương tiện giao thông đường bộ.
Trong đó có gần 7,9 triệu xe gắn máy, không những làm cho tình hình ùn tắc giao thông.
Ngày càng phức tạp mà còn làm giảm chất lượng không khí.
Do lượng xe máy chiếm 95% phương tiện giao thông thải ra, 94% HC, 87% CO và 57% NOx.
Gây ô nhiễm môi trường không khí ngày càng nghiêm trọng.
Trước mắt, đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh tập trung vào các nội dung như xây dựng,
Ban hành bộ tiêu chuẩn địa phương về khí thải mô tô xe máy.
Cũng như cơ chế chính sách về quy trình thực hiện.
Đáng chú ý, đối với các xe máy cũ cần có những biện pháp như thu hồi.
Hay phân vùng hạn chế lưu thông trong thành phố.
Nếu được chấp thuận, đề án có thể thực hiện vào năm 2025.
2019, thành phố sẽ giảm được 70% lượng khí thải trong hoạt động giao thông.
Và là giải pháp điều tiết giao thông, không còn ùn tắc, giảm thời gian xe lưu thông trên đường.
Từ đó giảm lượng khói bụi thải vào không khí, giảm mật độ dân cư, hạn chế xe cộ vào nội ô.